Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Tuấn Kiệt, chú tại tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo, chú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo hoa nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô.
Kiệt khai nhận mua từ một người đàn ông không quen biết tại Campuchia với giá 500.000 đồng một hộp và đang trên đường vận chuyển về Đồng Nai để bán kiếm lời thì bị bắt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt Bạo là đồng bọn với Kiệt, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng cấm trên đi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi, quê tỉnh Bình Thuận, để điều tra hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ trái phép.
Mùi bị bắt khi có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép trên tuyến đường ở ấp Việt Kiều, xã Xuân Hiệp, thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống và 158 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 5,6 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mùi tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 1,9 kg.
Qua đấu tranh, Mùi khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch về cất giấu để bán kiếm lời thì bị bắt.
Thưa quý vị, khi mà công nghệ ngày càng phát triển để mang lại sự tối ưu cho cuộc sống của mọi người thì đi kèm với nó là mặt trái của sự tân tiến này.
Đó là rất dễ để lộ thông tin cá nhân. Điều này đã khiến cho việc lừa đảo online ngày càng dễ dàng hơn.
Trong đó thì lừa đảo vay tiền online là một trong những vấn nạn hiện nay.
Các hình thức lừa đảo vay tiền online rất tinh vi và điều này đã khiến cho nhiều người dễ dàng rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Như trường hợp của nạn nhân này, sau cài ứng dụng và vay tiền trên một app online với số tiền 43 triệu đồng.
Sau khi hoàn tất thủ tục và đợi xét duyệt, nạn nhân đã nhận được lời mời kết bạn của một đối tượng kết bạn trên Zalo.
Thông báo với nạn nhân là có một khoản vay cần được giải ngân.
Rồi từ đó các đối tượng đã liên tục đưa ra.
Các vấn đề như lỗi khai báo, sai cú pháp để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền sửa lỗi để có thể được giải ngân khoản vay.
Với tâm lý cần tiền, nạn nhân đã thực hiện theo các yêu cầu của đối tượng, đến lúc nhận ra mình đã bị lừa thì đã muộn.
Khoản vay đó cần được giải ngân là 40 triệu thì em phải trả cái số tiền là 20% trên cái khoản vay 40 triệu đó để em sửa lại cái số tài khoản.
Cho nên là em đã chuyển cho đối tượng là 3 triệu lần đầu tiên.
Sau đó khoảng chừng 10 phút sau, một số điện thoại nặc danh gọi cho em báo là em để bị sai cú pháp, cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa là số tiền 6,6 triệu.
Cứ như thế là em phải chuyển khoảng 6 lần thì lúc đó là em mới biết em bị lừa.
Theo chuyên gia tâm lý tội phạm, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Tuy nhiên, các đối tượng thường đánh vào tâm lý cần tiền gấp với thủ tục nhanh gọn.
Các đối tượng lừa đảo đã khiến nhiều người dùng sập bẫy.
Hiện cài đặt các app vay tín dụng về điện thoại theo hướng dẫn và không biết rằng bản thân đã để lộ lọt thông tin, hình ảnh cá nhân từ thiết bị.
Rất nhiều người vẫn lựa chọn những cái app này để mà vay tiền.
Bởi vì sao?
Vì trước hết đó là họ rơi vào cái tình trạng là họ quẫn bách về mặt tài chính.
Cho nên kể cả những người mà đã được có cái sự cảnh báo.
Nhưng trong cái bối cảnh họ quẫn bách về mặt kinh tế, họ không vay mượn được ở đâu nữa.
Mà trong khi cái nợ đến hạn phải trả, có khi là những cái lãi mẹ đẻ lãi con nó rất lớn.
Hoặc có khi người ta lại đang.
Cần cho một cái việc sử dụng gì rất cấp bách trong cuộc sống hàng ngày.
Cho nên người ta cũng không còn cách nào khác.
Người ta đã lao vào cái việc là chấp nhận.
Mặc dù họ biết là có thể có những cái nguy hiểm, những cái rủi ro sắp tới diễn ra trước mắt.
Nhưng họ vẫn chấp nhận cái điều đó.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cụ thể, với số tiền từ 50 triệu đồng trở lên, đối tượng thực hiện hành vi có thể phải chịu hình phạt tù theo khoản 2 điều 174.
Từ 2 năm.
Đến 7 năm tù.
Một trong những mặt khách quan của hành vi để thỏa mãn tội danh này chính là đưa ra một thông tin gian dối, không có thật với mục đích chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi có nhiều diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Bộ Công an khuyến cáo người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có nhu cầu vay tiền, cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Người dân không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân khi chưa xác định chính xác website, ứng dụng và danh tính tư vấn viên.
Tuyệt đối không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân mà các đối tượng lạ cung cấp rụ rỗ.
Nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất khi phát hiện thủ đoạn mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc bị mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Gia Lai đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với hoạt động lợi dụng không gian mạng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hàng chục đối tượng trong và ngoài nước đã cấu kết với nhau thông qua thủ đoạn gài bẫy nhận quà ngoại tệ, giấy tờ từ nước ngoài gửi về Việt Nam.
Hai đối tượng trong đó thì có một đối tượng là người nước ngoài đã bị bắt và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của nhiều đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hai máy tính xách tay, 14 điện thoại, hơn 130 triệu đồng.
Phong tỏa hơn 40 tài khoản ngân hàng, thu nhiều sim điện thoại, thẻ tài khoản ngân hàng và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đường dây lừa đảo này có chân rết ở nhiều quốc gia châu Á khác nhau.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo nhiều nạn nhân ở các nước như Nhật Bản, Philippines, Campuchia, Thái Lan, Việt Nam.
Với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng và hàng trăm ngàn đô la Mỹ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục triệu tập làm việc với nhiều đối tượng khác có liên quan.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã di lý đối tượng nguyên là huyện ủy viên huyện Sơn Tịnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản về đến Quảng Ngãi trong dịp Tết này.
Huỳnh Văn Quyết nguyên là huyện ủy viên, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Sơn Tịnh.
Lợi dụng danh nghĩa khi còn là cán bộ công chức.
Quyết đã đưa ra nhiều thông tin giả như là bán đất, chuyển đổi mục đích sử dụng rồi chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Ngoài ra, Quyết nhận sổ đỏ của người khác để chuyển đổi mục đích sử dụng nhưng lại đi cầm cố thế chấp để vay tiền.
Với thủ đoạn này, Huỳnh Văn Quyết đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng của nhiều người rồi đi khỏi địa phương.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã vào tận thành phố Hồ Chí Minh để bắt đối tượng.
Thưa quý vị, khi mà công nghệ ngày càng phát triển thì mang lại sự tối ưu cho.
Cuộc sống của mọi người thì cũng đi kèm với những hệ lụy.
Việc bị lộ thông tin cá nhân đã khiến việc lừa đảo qua mạng ngày càng dễ dàng hơn.
Đặc biệt là lừa đảo vay tiền online với các hình thức ngày càng tinh vi.
Điều này thì khiến nhiều người dễ dàng rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Như trường hợp của nạn nhân này, sau cài ứng dụng và vay tiền trên một app online với số tiền 43 triệu đồng.
Sau khi hoàn tất thủ tục và đợi xét duyệt, nạn nhân đã nhận được lời mời kết bạn của một đối tượng kết bạn trên Zalo.
Thông báo với nạn nhân là có một.
Khoản vay cần được giải ngân.
Rồi từ đó, các đối tượng đã liên tục đưa ra các vấn đề như lỗi khai báo, sai cú pháp.
Để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền sửa lỗi để có thể được giải ngân khoản vay.
Với tâm lý cần tiền, nạn nhân đã thực hiện theo các yêu cầu của đối tượng.
Đến lúc nhận ra mình đã bị lừa thì đã muộn.
Khoản vay đó cần được giải ngân là 40 triệu thì em phải trả cái số tiền là 20% trên cái khoản vay 40 triệu đó.
Để em sửa lại cái số tài khoản.
Cho nên là em đã chuyển cho đối tượng là 3 triệu lần đầu tiên.
Sau đó khoảng chừng 10 phút sau, một số điện thoại nặc danh gọi cho em báo là em để bị sai cú pháp.
Cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa là số tiền 6,6 triệu.
Cứ như thế là em phải chuyển khoảng 6 lần thì lúc đó là em mới biết em bị lừa.
Theo chuyên gia tâm lý tội phạm, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Tuy nhiên, các đối tượng thường đánh vào tâm lý cần tiền gấp.
Với thủ tục nhanh gọn, các đối tượng lừa đảo đã khiến nhiều người dùng sập bẫy.
Thực hiện cài đặt các app vay tín dụng về điện thoại theo hướng dẫn.
Và không biết rằng bản thân đã để lộ lọt thông tin, hình ảnh cá nhân từ thiết bị.
Rất nhiều người vẫn lựa chọn những cái app này để mà vay tiền.
Bởi vì sao? Vì trước hết đó là họ rơi vào cái tình trạng là họ quẫn bách về mặt tài chính.
Cho nên kể cả những người mà đã được có cái sự cảnh báo.
Nhưng trong cái bối cảnh họ quẫn bách về mặt kinh tế.
Họ không vay mượn được ở đâu nữa.
Mà trong khi cái nợ đến hạn phải trả, có khi là những cái lãi mẹ đẻ lãi con nó rất lớn.
Hoặc có khi người ta lại đang cần cho một cái việc sử dụng gì rất cấp bách trong cuộc sống hàng ngày.
Cho nên người ta cũng không còn cách nào khác, người ta đã lao vào cái việc là chấp nhận.
Mặc dù họ biết là có thể có những cái nguy hiểm, những cái rủi ro sắp tới diễn ra trước mắt.
Nhưng họ vẫn chấp nhận cái điều đó.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cụ thể với số tiền từ 50 triệu đồng trở lên.
Đối tượng thực hiện hành vi có thể phải chịu hình phạt tù theo khoản 2 điều 174 từ 2 năm đến 7 năm tù.
Một trong những mặt khách quan của hành vi để thỏa mãn tội danh này.
Chính là đưa ra một thông tin gian dối, không có thật với mục đích chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi có nhiều diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Bộ Công an khuyến cáo người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác.
Trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có nhu cầu vay tiền, cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng.
Để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Người dân không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân khi chưa xác định chính xác website.
Ứng dụng và danh tính tư vấn viên. Tuyệt đối không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp rụ rỗ, nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi phát hiện thủ đoạn mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc bị mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2023, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực trong mặt công tác.
Đặc biệt là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra trên nhiều lĩnh vực, đáp ứng đầy đủ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, hội nhập của đất nước.
Được đông đảo các tầng lớp nhân dân đồng thuận, đồng tình ủng hộ.
Đây là một trong những tiền đề thuận lợi để đất nước bước vào năm mới Giáp Thìn 2024.
Từ đẩy mạnh triển khai các hoạt động cấp căn cước công dân, xây dựng và hoàn thiện các dịch vụ công trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thúc đẩy chuyển đổi số, hướng tới mục tiêu xây dựng công dân số, xã hội số, đến hàng ngàn vụ án được triệt phá.
Trong đó, nhiều vụ án lớn, nhiều đại án tham nhũng được điều tra xử lý.
Với tinh thần chủ động.
Quyết liệt, hiệu quả, lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Ngăn chặn có hiệu quả các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, những vụ việc nổi lên được xử lý kịp thời.
Kiềm chế không để phát sinh phức tạp, tạo dấu ấn lan tỏa quan trọng để cảnh tỉnh răn đe phòng ngừa.
Công tác điều tra phá án từng bước được nâng cao, hầu hết các vụ án có tính chất nghiêm trọng đều được làm sáng tỏ.
Đó là kết quả đáng trân trọng của ngành công an, viện kiểm sát, tòa án và các phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được nhân dân cả nước rất ấn tượng và ngày càng tín nhiệm vào các cơ quan bảo vệ pháp luật trong xử lý nghiêm, khách quan và dựa trên công lý.
Tôi đánh giá rất là cao vai trò của lực lượng công an nhân dân trong năm vừa qua.
Vì chúng ta biết được rằng là để cho xã hội phát triển thì cái yếu tố đầu tiên cơ bản vững chắc nhất.
Vẫn phải là sự ổn định trong tình hình an ninh trật tự xã hội.
Và trong một cái bối cảnh xã hội dịch bệnh Covid-19 này, hay là những cái tác động từ cái bất ổn về địa chính trị.
Thì rất nhiều các quốc gia đã chịu ảnh hưởng tiêu cực từ những cái hệ lụy này.
Và khi mà chúng ta thấy được là cái sự phát triển của đất nước của chúng ta đạt được nhiều điểm sáng.
Nhiều mặt tích cực và được thế giới ghi nhận thì chắc chắn nằm đằng sau ở đó là những chiến công thầm lặng.
Của lực lượng công an.
Và ngay trong những ngày đầu năm mới 2024, lực lượng công an nhân dân vẫn luôn phát huy hết sức hiệu quả vai trò của mình trên các mặt công tác.
Từ xuyên Tết làm căn cước công dân cho người dân, thực hiện tốt công tác ứng trực để nhân dân đón Tết vui xuân bình yên.
Đến đẩy nhanh tiến độ điều tra một số vụ án lớn về kinh tế.
Cơ quan điều tra vẫn quyết tâm là đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án với tinh thần là quyết tâm, quyết liệt.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ nhằm ngăn chặn tội phạm, triệt để thu hồi tài sản bị thất thoát, lãng phí cho nhà nước và nhân dân.
Chính lực lượng công an nhân dân đã tạo ra cái niềm tin, đã định hướng cho cái hy vọng và cái quyết tâm hành động của từng người.
Của mỗi cộng đồng cũng như là toàn xã hội, khi mà chúng ta đã có sự an tâm từ chính những cái hành động.
Từ chính những các cái.
Công việc rất là âm thầm nhưng hiệu quả của lực lượng Công an Nhân dân.